Thường trực Tỉnh ủy Nghệ An vừa đồng ý chủ trương xây dựng bệnh viện dã chiến số 1.
Tại trung tâm y tế huyện Hưng Nguyên để phục vụ chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Để xây dựng bệnh viện dã chiến đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Giám đốc Sở Y tế Nghệ An Dương Đình Chỉnh đã giao nhiệm vụ cho các tổ hoàn thành các phương án.
Theo hướng Ủy ban nhân dân huyện Hưng Nguyên phối hợp với các ngành liên quan.
Tiến hành lên phương án xây dựng, cải tạo cơ sở vật chất.
Về trang thiết bị, hóa chất, vật tư y tế.
Giao cho các phòng ban của Sở Y tế Nghệ An phụ trách thực hiện theo đúng quy định.
Về công tác đấu thầu mua sắm.
Về nhân lực chủ yếu bố trí tại trung tâm y tế huyện Hưng Nguyên.
Và điều động thêm các bệnh viện trong ngành.